Hôm nay mời quý vị cùng điểm qua những hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tuần qua, tại buổi làm việc với ông Alex Feldman, giám đốc Đông Nam Á của tập đoàn Boeing.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị tập đoàn Boeing.
Tăng cường đẩy mạnh việc hợp tác giữa Bộ Công an và tập đoàn trên cơ sở hỗ trợ các nghiên cứu.
Đánh giá về các loại máy bay phù hợp về công năng, hỗ trợ đào tạo, quản lý phi công, kỹ sư, nhân viên kỹ thuật.
Cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm.
Phòng chống khủng bố và công tác cứu hộ cứu nạn của Bộ Công an Việt Nam.
Tại trụ sở Liên Hợp Quốc, tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có cuộc hội đàm với ngài Jean Pierre Lacroix, Phó Tổng Thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách.
gìn giữ hòa bình. Qua đó tăng cường thúc đẩy hợp tác giữa các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Và Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ trang thiết bị nâng cao năng lực phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia cho lực lượng công an Việt Nam, tăng cường trao đổi thông tin.
Thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp giữa Bộ Công an Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Trong đó chú trọng vào công tác đào tạo nguồn lực bền vững, chia sẻ kinh nghiệm.
Và hỗ trợ huấn luyện, kiểm tra, đánh giá năng lực.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
tạo chỉ đạo để phát triển kinh tế xã hội đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương
Chỉ đạo để phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương. Tiếp đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã có buổi làm việc với Công an xã Mão Điền.
Thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Hoàn thiện pháp luật về tổ chức và hoạt động thanh tra Công an Nhân dân là hội thảo.
Vừa được Bộ Công an tổ chức trong tuần qua dưới sự chủ trì của Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị.
Nghiên cứu triển khai việc tổng kết công tác thi hành luật thanh tra trong Công an Nhân dân.
Tiến hành sắp xếp lại tổ chức bộ máy thanh tra Công an Nhân dân phù hợp luật thanh tra năm 2022.
Đáp ứng với thực tiễn tổ chức và yêu cầu nhiệm vụ mang tính đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt biểu dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác huấn luyện thi đấu và giao nhiệm vụ cho đoàn thể thao Công an Nhân dân tham dự ASEAN.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Các huấn luyện viên, vận động viên cần tích cực luyện tập, chuẩn bị tốt tinh thần, thể lực, tâm lý.
Để tham gia và đạt giải cao khi tham gia tranh tài ở các môn thi đấu thể thao.
Năm nay, Thể thao Công an Nhân dân đóng góp 9 tuyển thủ vào thành phần đoàn thể thao Việt Nam tham dự ASIAD 19.
Tuần qua, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tham dự Diễn đàn Hợp tác An ninh Cộng đồng Toàn cầu năm 2000.
Phát biểu trong phiên họp thứ nhất, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Bộ Công an Việt Nam đặc biệt coi trọng diễn đàn, đánh giá cao chủ đề các phiên họp.
Trong đó có vấn đề dự báo tình hình an ninh toàn cầu và gửi tới diễn đàn ba giải pháp trọng tâm.
Ngoài khuôn khổ diễn đàn chính, Bộ Công an Việt Nam tham gia các diễn đàn nhánh về an ninh phát triển.
Phương pháp tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực an ninh.
Đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam cũng đã có buổi tiếp xúc chào xã giao với đồng chí Vương Tiểu Hồng.
Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Phát biểu tại phiên họp đánh giá kết quả tháng 9 của tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh.
Trên cơ sở những phần việc chung.
Các bộ, ngành tăng cường sự phối hợp, làm rõ từng nhóm nội dung, giải quyết hiệu quả.
Trong đó, liên thông thủ tục khai sinh, khai tử phải hoàn thành trước 30 tháng 9.
Tới đây, ngày chuyển đổi số quốc gia mùng 10 tháng 10.
Các đơn vị cần có những nội dung thiết thực, rõ nét nhằm tạo niềm cảm hứng cho cả xã hội trong chuyển đổi số.
Tuần qua, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc với công an các đơn vị địa phương.
Về tiến độ giải ngân vốn đầu tư công và các nguồn kinh phí những tháng cuối năm 2022.
Thứ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương phải cam kết thực hiện đảm bảo tiến độ các dự án theo thời gian đã thống nhất.
Các cơ quan chức năng của Bộ cần tăng cường trách nhiệm, rút ngắn tối đa thời gian thẩm định, trình duyệt thủ tục đầu tư.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ và tăng cường kiểm tra giám sát, kiểm toán.
Thưa quý vị, Sơn La là một trong những địa phương đầu tiên trên cả nước hoàn thành việc bố.
Trí lực lượng công an xã chính quy về địa bàn đảm nhiệm các chức vụ công an xã.
Ngay sau khi bố trí, tri bộ công an xã cũng đi vào thực hiện các nhiệm vụ.
Cho đến nay, các tri bộ công an xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh Sơn La đã và đang phát huy hiệu quả trong công tác tham mưu.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở, là cầu nối của ý Đảng, lòng dân.
Là xã vùng cao của huyện Mường La, xã Ngọc Chiến từng là xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Là nơi tội phạm lợi dụng địa bàn giáp danh này để vận chuyển và tiêu thụ ma túy, ảnh hưởng không nhỏ tới phát triển kinh tế.
Quán triệt phương châm xã bám cơ sở.
Ngay sau khi thành lập, tri bộ công an xã Ngọc Chiến đã nhanh chóng tham mưu với đảng ủy cơ sở xây dựng.
Ban hành nghị quyết về an ninh trật tự và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Chi bộ công an xã đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban chỉ thị, nghị quyết và các kế hoạch để đảm bảo an ninh trật tự.
Với vai trò chủ công nòng cốt, tri bộ đã lãnh đạo công an xã Ngọc Chiến làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ đầu năm 2023 đến nay, công an xã đã chủ trì phối hợp bắt 6 vụ, 9 đối tượng phạm tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phối hợp với công an huyện phá thành công một chuyên án ma túy, đưa 36 đối tượng nghiện đi cai nghiện bắt buộc tại trung tâm cai nghiện tỉnh Sơn La.
Các đồng chí đã kịp thời tham mưu.
Tổ chức thực hiện các nhiệm vụ chính trị đặc biệt quan trọng và an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Giống như xã Ngọc Chiến là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Trong lãnh đạo chỉ đạo, cấp ủy tri bộ công an xã Tân Xuân luôn chú trọng công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao ý thức bảo vệ Tổ quốc.
Tinh thần cảnh giác cho cán bộ, đảng viên và nhân dân địa phương.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng công an xã chủ động phối hợp nắm bắt tình hình mọi mặt, xử lý có hiệu quả các tình huống, không để gây mất tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Ngoài quán triệt các văn bản, nội dung sinh hoạt còn tập trung vào các vấn đề liên quan đến nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Như vậy có thể khẳng định việc xây dựng tổ chức cơ sở đảng đối với công an chính quy cấp xã đã góp phần tăng cường sự gắn bó giữa lực lượng công an với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Tạo sự chuyển biến về an ninh trật tự tại cơ sở. Qua đó, tạo môi trường an toàn ổn định để thực hiện thắng lợi các mục tiêu về phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.